các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh nhân phân bố tại 532 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Nam Từ Liêm 1117, Mê Linh 1046, Thanh Trì 1023, Thanh Xuân 944, Quốc Oai 800.
Cũng theo Sở Y tế, tới hết ngày 3 tháng 3, số ca dương tính SARS-CoV-2 đang điều trị theo dõi ở Hà Nội là hơn 663.300 ca, cao hơn hôm qua 22.000 ca.
Trong đó có hơn 656 người theo dõi cách ly tại nhà, chiếm gần 99.
1.093 người cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố và của quận, huyện, thị xã.
Có hơn 5.800 người điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của thành phố, giảm hơn 200 ca so với hôm qua.
Ngoài ra có 360 người điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đến nay, tổng số lượt bệnh nhân điều trị khỏi tại Hà Nội là 570.355 người.
Cao hơn 53.000 người so với hôm qua.
Ngày 3 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 18 người mắc COVID-19 tử vong.
Như vậy, tổng số người tử vong tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1.140 người.
Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội ngày càng tăng, khiến nhiều người phải ở nhà cách ly, điều trị bệnh.
Người dân cũng hạn chế ra đường nên đường phố vắng vẻ như Tết.
Những ngày đầu tháng 3 này, những con phố Hà Nội lại hun hút, thưa vắng bóng người và phương tiện giao thông qua lại.
Đoạn đường Nguyễn Trãi hướng về ngã tư Sở vốn là một trong những tuyến đường thường xuyên ủn tắc giao thông.
Nay lại thông thoáng lạ thường, kể cả vào giờ cao điểm như đầu giờ sáng nay mùng 4 tháng 3.
Do số ca dương tính với covid mười chín tăng, nhiều người mắc bệnh, người cách ly ngày càng nhiều.
Nên người dân cũng hạn chế ra đường do lo ngại dịch bệnh.
Trục đường Võ Chí Công hướng lên cầu Nhật Tân thưa vắng người và xe.
Hình ảnh được ghi nhận tại một đoạn đường mặt cầu Nhật Tân vượt qua trục đường An Dương Vương.
Cùng thời điểm đầu giờ sáng, đường Yên Phụ hướng cầu vượt đầu đường Thanh Niên.
Dù công trường mở rộng trên đường Hoàng Quốc Việt chiếm phần lớn lòng đường.
Nhưng xe cộ qua lại ở đây vẫn bon bon vì xe cộ tham gia giao thông thừa vắng.
Nút giao Nguyễn Khánh Toàn, đường Bưởi, Đào Tấn cũng thông thoáng khác thường.
Điểm thường xuyên ùn tắc giao thông trước chợ Hoa Quảng An mấy ngày nay vô cùng thông thoáng.
Nếu như trước kia trong giờ cao điểm.
Tuyến đường này thường xuyên xảy ra tình trạng ùn cục bộ kéo dài.
Ô tô xếp thành 5 đến 6 hàng, xe máy phải đi lên vỉa hè.
Thì bây giờ lượng phương tiện chỉ lạc đác trên đường.
Những con đường cửa ngõ Hà Nội, xe cộ vắng hơn cả những ngày Tết Nguyên đán vừa qua.
Không chỉ đường phố vắng vẻ mà nhiều quán ăn, cà phê, shop quần áo tại Hà Nội.
Cũng tiếp tục lặp lại điệp khúc ế ẩm đìu hiu.
Thậm chí có nơi phải sang nhượng cửa hàng.
Nhiều chuỗi cửa hàng quần áo nổi tiếng tại phố Huế, quận Hai Bà Trưng luôn trong tình trạng cửa đóng then cài.
Cả một dãy phố trước đây vốn đông người qua lại, nay rơi vào tình trạng vắng vẻ hiu hắt.
Tại các quán cà phê nổi tiếng tại khu vực quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Nơi có vị trí đắc địa, đắt đỏ, tập trung nhiều hàng quán cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Số lượng khách lui tới chỉ lác đác vài người.
Một khách nữ hiếm hoi tại một cửa hàng trên phố Hỏa Mã, quận Hai Bà Trưng.
Một quán cà phê tại phố Tạ Hiện, quận Hoàn Kiếm trống trơn, không một bóng người lui tới.
Có nơi được xem là đông khách cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Một hàng bún chả trên phố Huế cùng chung tình cảnh như quán cà phê.
Chủ cửa hàng cho biết cả tuần nay lượng khách đến ăn giảm đi tới 50%.
Nhiều người do ngại nhiễm bệnh nên chỉ mua mang về.
Phố Vọng Đức, chốn lui tới thường xuyên của những nhiếp ảnh gia, phóng viên báo chí.
Những ngày này vắng vẻ lạ thường.
Không khó để bắt gặp những biển treo cho thuê nhà trên những con phố cổ sầm uất.
Như Hàng Đào, Hàng Bài.
Các chủ cửa hàng trên phố Tạ Hiện vẫn kiên trì chuẩn bị bàn ghế đón khách vào buổi tối.
Các ca F0 tại Hà Nội đang tăng lên từng ngày.
Vì vậy mỗi người cần có ý thức bảo vệ sức khỏe, không những cho bản thân mà cả cộng đồng.
Bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Nếu cứ với tâm lý chủ quan và coi thường bệnh.
Hà Nội sẽ đứng trước nguy cơ vỡ trận và quá tải hệ thống y tế.
Vâng thưa quý vị, và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Số ca F tại Hà Nội tăng cao.
Thì nhu cầu mua hương liệu sông hỗ trợ điều trị COVID-19 của người dân cũng tăng đột biến.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia cho rằng, sông không có tác dụng ngăn ngừa.
Chữa khỏi bệnh COVID-19 cũng như không ngăn chặn được việc lây nhiễm bệnh.
Trên diễn đàn mạng, hình ảnh các nồi xông thảo dược, tinh dầu.
Đang được nhiều F điều trị tại nhà chia sẻ và xem đây là biện pháp hữu hiệu.
Theo chia sẻ của các F, việc sông hơi giúp họ cảm thấy dễ chịu.
Và giảm các triệu chứng như sổ mũi, đau đầu hơn.
Nhiều người còn xông trên 3 ngày một lần.
Thậm chí một số tài khoản cá nhân còn giới thiệu các bài thuốc thảo dược sông hơi.
Có thể giúp chữa khỏi COVID-19 chỉ sau 5 đến 7 ngày.
Trước việc người dân đổ xô đi mua hương liệu xông vô tội vạ phòng ngừa và điều trị COVID-19.
Theo tiến sĩ bác sĩ Ngô Quang Hải, nguyên phó giám đốc Trung tâm Đào tạo và Chỉ đạo tuyến.
Bệnh viện Châm cứu Trung ương cho rằng.
Mọi người nên hiểu mục đích của phương pháp xông là cách vệ sinh mũi họng.
Giúp bảo vệ lớp niêm mạc mũi họng, đồng thời giúp cải thiện các triệu chứng vùng mũi họng.
Do sông hơi là chỉ ở ngoài bề mặt niêm mạc, không ảnh hưởng đến virus bên trong tế bào.
Vì vậy chỉ có tác dụng giảm triệu chứng hô hấp, giúp người bệnh đỡ nghẹt mũi, khô họng, loãng đàm.
Theo đó, sông không có tác dụng ngăn ngừa, chữa khỏi bệnh COVID-19.
Cũng như không ngăn chặn được việc lây nhiễm bệnh.
Cũng theo tiến sĩ Bùi Lê Minh, trưởng ngành công nghệ sinh học, Viện Kỹ thuật Công nghệ cao Nguyễn Tất Thành.
Cũng cho biết, việc xông lá thực vật có hoạt chất kháng khuẩn, kháng viêm.
Có tác dụng làm giảm một số triệu chứng cảm sốt do tác dụng nhiệt độ kết hợp với hoạt chất.
Có khả năng khử trùng các vi khuẩn trên bề mặt các niêm mạc đường thở, trên da.
Làm tăng cường tuần hoàn. Do vậy, người bị cảm thường xông sẽ có tác dụng.
Tuy nhiên, việc xông lá cũng có nguy cơ bị bỏng hoặc tai nạn khác.
Trong các báo cáo từ các nước châu Á mà người dân hay dùng xông hơi để tự chữa bệnh ở nhà.
Thì các trường hợp nhập viện do bỏng, ngất đi khi thực hiện xông hơi khá phổ biến.
Ngoài nguy cơ tai nạn, việc xông cũng có nguy cơ tổn thương biểu mô đường hô hấp và nhạy cảm hơn với virus.
Theo lý thuyết, ở nhiệt độ cao 60 70 độ, thời gian tồn tại của virus ngoài môi trường giảm đi đáng kể.
Nhưng khi đã nhiễm bệnh thì virus chủ yếu đang nằm trong các tế bào của cơ thể.
Chứ không phải dạng tự do nằm bên.
Ngoài mô tế bào. Vì thế muốn tiêu diệt virus thì phải tiêu diệt tế bào mang virus đó trước.
Như vậy, với việc xông không đúng thời điểm, vô tình sẽ tấn công tất cả tế bào tiếp xúc với nhiệt.
Bất kể còn lành lặn hay đã nhiễm virus.
Các mô lành lặn bị tổn thương bởi nhiệt cũng dễ bị nhiễm virus hơn bình thường.
Nên việc sông hơi trong giai đoạn sớm thậm chí có nguy cơ làm virus lây lan nhanh hơn trong cơ thể.
Ngoài ra, hơi nước đọng lại trên bề mặt đường thở.
Sau đó có thể kéo theo một số virus còn khả năng lây xuống.
Các vị trí sâu hơn, lợi bất cập hại.
Bên cạnh đó, việc xông hơi trong gia đình có cả người chưa mắc virus.
Đặc biệt là không gian nhỏ có nguy cơ làm phát tán virus ra môi trường xung quanh.
và bám trên các bề mặt và làm tăng cơ hội lây lan của virus.
Với những lý do này, việc xông hơi cần được cân nhắc kỹ và phải làm đúng.
Nên tránh khi nhà mới có người nhiễm virus.
Việc xông chỉ nên thực hiện khi đã âm tính cả rồi.
Thì có thể thực hiện để cải thiện các triệu chứng kéo dài.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo.
Xông mũi họng không có hại, nhưng phải được làm đúng cách.
F chỉ nên sông hơi nếu không sốt cao, thực hiện ở nơi kín gió.
Chỉ xông mũi họng và mỗi lần không quá 20 phút, ngày chỉ xông một lần.
Việc người dân lạm dụng sông hơi trong quá trình tự điều trị COVID-19.
Sẽ khiến cơ thể bị mất nước, mất điện giải và có thể tổn thương niêm mạc đường hô hấp.
Đặc biệt, đề phòng COVID-19, việc thực hiện đúng 5K là rất quan trọng.
Mọi người cần ăn uống đủ chất, luyện tập thể dục thể thao để nâng cao sức đề kháng.
Trong trường hợp là F nên thực hiện theo các hướng dẫn của thầy thuốc.